các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Áp và bệnh mạch vành. Vậy thì đây là ba căn bệnh khác nhau, tuy nhiên thì tại sao họ đều dẫn đến một kết cục đó là thiếu máu cơ tim ạ? Bác sĩ Hằng có thể giải thích rõ hơn được không ạ? Vâng. Xin chào MC Việt Hồng và xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Mạnh Cường.
Cũng rất vui được tham dự chương trình này cùng anh Cường.
Thật sự là anh Cường là trong đồng nghiệp của tôi là một cái anh lớn.
Ở trong làng tim mạch cũng như là một thế hệ đi trước mà rất nhiều kinh nghiệm về tim mạch.
Và tôi cũng chỉ góp thêm những cái ý kiến về vấn đề nội tiết của tôi.
Thật sự là đái tháo đường là một cái bệnh mà đang gia tăng nhanh chóng ở trên thế giới.
Mà đặc biệt là các nước phát triển, trong đó có Việt Nam của chúng ta.
Là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tử vong do tim mạch.
Các cái cắt cụt chi do tai nạn.
Hoặc là mù lòa.
Hoặc là chạy thận.
Ở các nước đang phát triển.
Thì tại sao mà đái tháo đường lại nguy hiểm như vậy?
Mà lại là cái nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tử vong do tim mạch.
Thì đấy là đái tháo đường là nó làm gia tăng do có sự đề kháng insulin.
Và gia tăng các stress oxy hóa.
Đặc biệt là các sản phẩm chuyển hóa cuối của gluco.
Mà không chuyển hóa được thành các cái năng lượng để đưa vào trong cơ thể.
Thì chính vì thế mà tạo ra các sản phẩm chuyển hóa cuối glycat.
Và tăng các phản ứng viêm ở trong mạch máu.
Và chính vì những cái phản ứng viêm.
Các cái đề kháng insulin.
Cũng như là các cái tăng các cái sản phẩm chuyển hóa không đầy đủ của đường.
Thì dẫn đến cái sự là tăng tăng đông ở trong mạch máu.
Và dẫn đến là các cái tổn thương vi mạch.
Tổn thương các cái tế bào lót ở mạch máu.
Bạn cũng biết là những cái vi mạch máu thì rất rất là quan trọng.
Ngoài những cái động mạch vành lớn như anh Cường có vừa chia sẻ đó.
Thì các cái vi mạch là những cái nơi mà mạch máu rất là mỏng manh.
Và chỉ gần như là chỉ có một cái tế bào lót ở trong lòng mạch thôi.
Và có một vài các cái sợi colagen thôi.
Khi mà các cái sản phẩm chuyển hóa cuối của đường.
Mà tạo ra các cái sản phẩm mà nó không đầy đủ gây thiếu oxy.
Thì các cái tế bào lót ở mạch máu rất dễ bị tổn thương.
Và dẫn đến tổn thương luôn vi mạch đó.
Và có thể là dẫn đến những cái thiếu máu cơ tim thầm lặng.
Và ba trong khi mà người ta thấy rằng nếu một bệnh nhân đái tháo đường.
Thì cái nguy cơ tim mạch đã tăng lên gấp.
Lần, 2 đến 4 lần so với người bình thường rồi.
Nếu lại vừa tăng huyết áp vừa đái tháo đường.
Thì nguy cơ tim mạch tăng gấp 4 đến 6 lần.
Thậm chí gấp 8 lần so với người bình thường.
Và đây là cộng dồn của các yếu tố nguy cơ.
Dẫn đến là gia tăng các cái yếu tố tim mạch.
Cho bệnh tim mạch cho người bệnh.
Và gia tăng cái nguy cơ phải can thiệp.
Cũng như là tử vong do tim mạch.
Rõ ràng là những cái quan niệm của người bệnh.
Trong cái việc là họ cũng khó có thể tuân thủ được.
Cái phác đồ điều trị của bác sĩ.
Rồi là cũng tự ý bỏ thuốc.
Có lẽ là khiến cho các bác sĩ của chúng ta.
Cũng gặp vô cùng những cái khó khăn đúng không ạ?
Vâng, vậy thì xin hỏi Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Mạnh Cường.
Thêm một chút nữa đó là.
Cái mục tiêu trong cái việc điều trị thiếu máu cơ tim.
Ở người bệnh đái tháo đường và tăng huyết áp.
Cuối cùng là hướng đến điều gì ạ?
Mục tiêu là như thế này.
Là giảm thiểu.
Mục tiêu cuối cùng là gì? Khi mà chúng ta uống thuốc.
Chúng ta khỏe như người bình thường.
Đấy là mục tiêu tối thượng.
Của người thầy thuốc.
Khi mà bệnh nhân bị tiểu đường.
Bị tăng huyết áp.
Chúng ta uống thuốc.
Sau đó thì chúng ta học tập.
Chúng ta làm việc.
Chúng ta có cái chất lượng cuộc sống nó tốt.
Và cái tuổi thọ của chúng ta.
Cũng không thua kém.
Những người mà không bị bệnh.
Đấy là mục tiêu của người thầy thuốc.
Vậy thì muốn làm như thế thì.
Phải làm tất cả mọi cái.
Để nó như bình thường.

Ví dụ như là bạn tiểu đường.
Bạn điều trị bằng thuốc như thế nào?
Không phải như là người bình thường.
Có thể là họ.
Mà thực tế là.
Ở các nước tiên tiến khác.
Người ta làm được như vậy.
Hai nữa là còn về cụ thể.
Là tránh được các biến cố.
Biến cố về tim mạch.
Chẳng hạn như.
Có hai biến cố.
Người ta gọi biến cố lớn về tim mạch.
Hai biến cố lớn đó là.
Nhồi máu cơ tim.
Là đột quỵ.
Hai biến cố phải tránh được hai cái chuyện đấy.
Nhồi máu cơ tim thì.
Làm gì thì làm.
Thì máu nó phải đến.
Nuôi dưỡng đủ cho tế bào cơ tim. Đấy.
Vấn đề là như vậy.
Quá trình vữa xơ động mạch nó xảy ra.
Thì rất là sớm.
Đặc biệt là những người có tiểu đường.
Và thường là ở những cái mao mạch.
Nó đi lên.
Vữa xơ động mạch đi lên.
Chứ không phải là.
Quá trình nó không phải là đi xuống.
Vậy thì mình.
Chính vì thế cho nên là mình phải.
Các thành tựu.
Về khoa học kỹ thuật.
Để mình làm sao.
Mình đảm bảo được cái.
Vi tuần hoàn.
Phải nói đúng là một cái vi tuần hoàn vành.
Tức là cái vùng.
Mà nó trao đổi chất.
Máu có thể lấy được.
Và tế bào cơ.
Tim có thể hấp thụ được oxy.
Đấy, cái vùng đấy là trao đổi.
Chính cái điểm đấy là.
Điểm đấy là phải được.
Cái chức năng nó phải.
Toàn diện, phải đảm bảo nhất.
Ừ. Ví dụ như vậy.